Công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam Đào Văn Hậu, trú tại xã Tây Yên A và khởi tố cho tại ngoại đối với Lê Trường Thọ, sinh năm 1998, trú tại xã Tây Yên, huyện An Biên về hành vi cướp tài sản. Trước đó trên đường đi nhậu về, Đào Văn Hậu đã
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé